Tiến hành kiểm tra một nhà dân trên địa bàn, công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã phát hiện và bắt được Nguyễn Minh Hoàng, sinh năm 1986, trú tại xã Phước An, huyện Tuy Phước.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Theo hồ sơ truy nã, vào cuối tháng 7 năm 2022, Nguyễn Minh Hoàng cùng với gia đình nhà vợ.
Đánh nhau với một nhóm thanh niên ở huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Trong lúc hai bên xô sát nhau, Hoàng đã gây tổn thương nghiêm trọng đến sức khỏe của một nạn nhân.
Trong quá trình cơ quan điều tra xác minh làm rõ sự việc, thì đầu tháng 8 năm 2022.
Hoàng đã bỏ trốn vào tỉnh Bình Phước làm công nhân.
Ngày 6 tháng 12, Công an huyện Vân Canh đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối với Nguyễn Minh Hoàng để phục vụ công tác điều tra và đến tối ngày 20 tháng mười hai.
Thì đối tượng đã bị bắt giữ.